Liên quan đến sự việc một số website của các cảng hàng không bị tấn công mới đây.
Có thể thấy, vấn đề bảo mật cho các trang web tại Việt Nam chưa thực sự được chú trọng.
Theo số liệu của công ty an ninh mạng BKAV, có đến 40% các website tại Việt Nam đang tồn tại lỗ hổng bảo mật.
Và có thể bị tấn công bất cứ lúc nào. Trong số đó, phần lớn các website là của các cơ quan nhà nước.
Đây là hình ảnh khi người dùng truy cập vào trang web của sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Tại địa chỉ www.tansonnhatairport.vn vào tối ngày chín tháng 3.
Tin tặc đã chiếm quyền kiểm soát trang web và để lại hình ảnh như thế này.
Còn đối với trang web của sân bay Rạch Giá, Tuy Hòa cũng đã bị hacker tấn công.
Thay vì để lại lời cảnh báo, tin tặc đã chèn vào một hình ảnh để cho thấy trang web đã bị xâm nhập.
Rõ ràng, việc liên tục.
Có các website bị đánh sập trong một thời gian ngắn như vụ việc này.
Có thể thấy, rất nhiều website đang tồn tại lỗ hổng bảo mật mà hacker có thể khai thác bất cứ lúc nào.
Trong cái quá trình phát triển và xây dựng website thì cái người lập trình cái website đó để lại những cái lỗ hổng về mặt an ninh.
Thứ hai nữa là trong cái quá trình mà xây dựng website, do website đó đã quá.
quá lâu đời mà không thể xây dựng website
Không được rà soát thường xuyên định kỳ.
Việc xây dựng một website nói chung hoàn toàn khác với việc xây dựng một website an toàn.
Bởi lẽ, ngoài việc đòi hỏi người lập trình phải có kiến thức về an ninh bảo mật.
Thì vấn đề bảo trì, nâng cấp hệ thống cũng phải được làm thường xuyên.
Thế nhưng trên thực tế, nhiều cơ quan đơn vị sau khi xây dựng xong website và hết giai đoạn bảo hành thì không có kinh phí cho việc này.
Theo khuyến cáo của các đơn vị làm về bảo mật cũng như thiết kế phần mềm website.
Tùy thuộc vào từng loại phần mềm và độ quan trọng của các dịch vụ thì sẽ có giải pháp và kinh phí bảo mật phù hợp cho từng hệ thống.
Mỗi đơn vị tổ chức chỉ cần bỏ ra từ 5 đến 10% trong tổng số đầu tư dự án về công nghệ thông tin cho lĩnh vực an toàn thông tin.
Thì đã có thể phòng ngừa và giảm thiểu những rủi ro đáng kể.